Sau hai lần hoãn mở phiên tòa trong hai ngày 26, 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã mở lại và đưa ra xét xử vụ án buôn bán trái phép 227 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Đây là vụ án về ma túy có số lượng lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Lào Cai. Khoảng 22 giờ ngày.
22 tháng 4 năm 2015, Công an tỉnh Lào Cai bắt giữ xe ô tô mang biển số 5158 biển kiểm soát Lào.
Trên xe có ba đối tượng mang quốc tịch Lào là Hơ Lếch sinh năm 1992, Nha Ly Von sinh năm 1985 cùng trú tại huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn và Hơ Ly Dê sinh năm 1969 trú tại huyện Vang Viên, tỉnh Viêng Chăn.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có 227 bánh heroin trọng lượng gần 80 kg.
Đến ngày 27 tháng 4 năm 2016, Công an tỉnh Lào Cai bắt khẩn cấp Ma Xeo Nhà, sinh năm 1982, trú tại xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, xét thấy các hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, vi phạm pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Tòa án nhân dân tỉnh Lào Cai tuyên phạt 4 bị cáo phạm tội mua bán trái phép chất ma túy, áp dụng theo khung hình phạt của Bộ luật hình sự.
Xử phạt Hơ Lếch hình phạt tử hình, các bị cáo Hơ Ly Dê, Nha Ly Von và Marcel Nhà tù chung thân.
Đây là bản án nghiêm khắc, thích đáng dành cho những kẻ hám lợi, gieo rắc cái chết trắng trong xã hội.